Hiện nay, xu hướng đổi mới trong dạy và học tiếng Anh của trường học chất lượng cao, trường công lập tự chủ tài chính.
Nhất là các trường ngoài công lập, khiến các trung tâm dạy tiếng Anh truyền thống trở nên lỗi thời.
Đây là cơ hội cho học sinh, song cũng là một thách thức cần phải thay đổi đối với cách dạy học truyền thống.
Không khí hào hứng này là của một tiết học tiếng Anh tại trường tiểu học công lập Tân Sơn Nhì, thành phố.
Hồ Chí Minh. Sự thay đổi trong phương pháp đã khiến việc học ngoại ngữ ngay tại trường cũng trở nên hấp dẫn.
Những thiết bị công nghệ hỗ trợ cho việc dạy và học là điều không thể thiếu, thậm chí còn xuất hiện cả sản phẩm trí tuệ nhân tạo.
Thầy giáo robot dạy tiếng Anh như thế này không chỉ tạo cảm hứng, kích thích sự tò mò.
Và người thầy này còn khiến cả những đứa trẻ nhút nhát nhất, ngại nói nhất cũng trở nên thoải mái, tự tin, học theo rất nhanh.
Đây có.
Thể xem là bước tiến lớn trong cách dạy và học ngoại ngữ ở các trường phổ thông.
Các em được học với lại một cái hình thức mới, đó là robot Nao.
Thì chúng tôi thấy học sinh rất là hứng thú, cho học sinh tự tin để giao tiếp với lại robot.
Đầu tháng 10 vừa qua, thị trường đào tạo tiếng Anh trong nước cũng vừa chứng kiến hàng loạt cơ sở.
Của Học viện Anh ngữ eQuest và Anh ngữ Việt Mỹ VATC bất ngờ thay đổi biển hiệu.
Sang tên IVPress khiến nhiều người băn khoăn về sự biến mất của hai thương hiệu đào tạo tiếng Anh gần 20 năm tuổi và đang có chỗ đứng vững chắc trên thị trường. Cần phải có sự.

đầu tháng mười vừa qua thị trường đào tạo tiếng anh trong nước cũng vừa chứng kiến hàng loạt cơ sở của học viện anh ngữ e quest và anh ngữ việt mỹ vatc bất ngờ thay đổi biển hiệu

đầu tháng mười vừa qua thị trường đào tạo tiếng anh trong nước cũng vừa chứng kiến hàng loạt cơ sở của học viện anh ngữ e quest và anh ngữ việt mỹ vatc bất ngờ thay đổi biển hiệu